Tiếp tục chương trình với các thông tin quốc tế đáng chú ý.
Truyền thông Đức đưa tin hãng hàng không lớn nhất nước này Lufthansa đã kêu gọi công đoàn các phi công Đức nối lại đàm phán.
Nhằm tìm ra thỏa hiệp liên quan đến tiền lương, trong bối cảnh nghiệp đoàn phi công này tổ chức các cuộc đình công kéo dài hàng tuần qua.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến giao thông hàng không nước này.
Phát biểu với báo giới, bà Bettina Volken, phụ trách nhân lực của Lufthansa, bày tỏ quan điểm rằng.
Các cuộc đình công gây ảnh hưởng cho hàng trăm nghìn hành khách là không thể chấp nhận được.
Và hy vọng rằng công đoàn các phi công Đức sẽ nối lại đàm phán nhằm tìm kiếm một giải pháp.
Qua đó có thể chấm dứt các cuộc đình công.
Lufthansa đưa ra lời kêu gọi trên sau khi công đoàn các phi công Đức ngày 25 tháng 11.
Đã bác bỏ đề xuất mới nhất về tiền lương của hãng và tuyên bố có thể tiếp tục đình công.
Đây là lần đình công thứ 14 của phi công hãng Lufthansa kể từ năm 2014 đến nay.
Cuộc đình công mới nhất bắt đầu từ ngày 23 tháng 11 đến nay đã khiến hãng phải hủy.
Chuyến bay, ảnh hưởng đến hơn 350.000 hành khách và gây thiệt hại nặng nề về kinh tế.